Nghề nuôi chim yến ở thành phố Cần Thơ đã đem lại nguồn thu nhập khá cao cho nhiều người dân, doanh thu có thể lên tới 12 tỷ đồng mỗi năm.
Và để phát triển các làng nghề nuôi chim yến một cách bền vững, Cần Thơ sẽ ban hành nghị quyết quy định vùng nuôi chim yến trên địa bàn thành phố.
Nuôi chim yến trong nhà trở thành nghề mang lại hiệu quả kinh tế cao, tạo thêm nhiều công ăn việc làm.
Tuy nhiên, ngày càng có nhiều tổ chức cá nhân xây dựng nhà nuôi yến tại các quận nội thành, trong khu dân cư tập trung gây ảnh hưởng đến sinh hoạt cộng đồng.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp thành phố Cần Thơ, hiện có 85 hộ nuôi yến nằm trong nội thành, thị trấn, khu dân cư, chiếm khoảng 65% tổng số hộ nuôi yến toàn thành phố. Tôi cho rằng cái vấn đề nuôi yến trong nhân dân đó thì cái đó là một cái điều kiện nó là có thể rằng phát triển kinh tế nhỏ của gia đình được tốt. Nhưng mà bây giờ cái biện pháp á, thì tôi thấy rằng phải nghe là đưa ra ngoài, không thể ở trong khu dân cư. Bởi vì nó ô nhiễm môi trường là một, tiếng ồn là hai, rồi nó còn dịch bệnh là ba. Nó ảnh hưởng đến sức khỏe, ảnh hưởng đến sinh hoạt, ảnh hưởng đến tiếng ồn của đời sống nhân dân.
Từ thực tế trên, để thực hiện hiệu quả luật chăn nuôi, đồng thời quản lý và phát triển chăn nuôi nói chung, nghề nuôi yến nói riêng.
Thì việc di rời các cơ sở chăn nuôi ra khỏi khu vực không được phép chăn nuôi cũng như quy hoạch lại vùng nuôi chim yến trên địa bàn thành phố Cần Thơ là thực sự cần thiết.
Cơ sở mà nuôi chim yến mà đã tồn tại trước ngày cái nghị quyết ban hành thì sẽ có cái chính sách hỗ trợ để di dời ra khỏi cái khu vực này một cách hợp lý.
Và có cái lộ trình theo đúng như cái luật chăn nuôi và cái nghị định 13 của chính phủ.
tại kỳ họp thứ mười bảy hội đồng nhân dân thành phố cần thơ khóa chín nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã trình nghị quyết.
Quy định khu vực nội thành của thành phố, thị trấn, khu dân cư không được phép chăn nuôi và vùng nuôi chim yến.
Nghị quyết khi được thông qua sẽ là cơ sở để ngành chăn nuôi thành phố phát triển bền vững, giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Đến năm 2025, Cần Thơ sẽ có vùng nuôi chim yến theo quy hoạch.